Cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi. Các đối tượng trên đã có hành vi vi phạm các quy định của pháp luật về xây dựng trong quá trình thi công.
Nghiệm thu công trình dự án đường cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi.
Dẫn đến đưa công trình không đảm bảo chất lượng vào khai thác sử dụng, gây thiệt hại nghiêm trọng cho tài sản nhà nước.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn các quyết định tố tụng nêu trên.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tống đạt triển khai thực hiện đúng quy định của Bộ Luật Tố tụng hình sự.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục khẩn trương điều tra, mở rộng vụ án.
Củng cố tài liệu chứng cứ để làm rõ hành vi phạm tội của các bị can đã khởi tố, hành vi của các đối tượng liên quan.
Xác minh tài sản để thu hồi, kê biên triệt để theo đúng quy định của pháp luật.
Bằng thủ đoạn hứa hẹn chạy xuất khẩu lao động sang New Zealand.
Trần Hải Dương sinh năm 1990, trú tại huyện Lộc Hà, tỉnh Hà Tĩnh.
Đã chiếm đoạt hơn 1,3 tỷ đồng của chín.
Cá nhân trên địa bàn hai tỉnh Hà Tĩnh, Nghệ An.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, giữa năm 2018, một số người trên địa bàn Hà Tĩnh đến nhà gặp Dương để đặt vấn đề.
Nhờ đưa đi xuất khẩu lao động tại New Zealand.
Dương đồng ý và đưa ra chi phí là 18.000 usd, đặt cọc trước 100 triệu đồng.
Sau 3 tháng không đi được sẽ hoàn trả lại tiền.
Thế nhưng sau nhiều tháng chờ đợi, Dương đã không đưa người đi xuất khẩu lao động như cam kết.
Bằng những thủ đoạn nêu trên đã lừa đảo chiếm đoạt của 9.
Cá nhân trên địa bàn Hà Tĩnh, Nghệ An với số tiền trên 1,3 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an Hà Tĩnh đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam Trần Hải Dương về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới.
Và tiếp tục chương trình sẽ là tiểu mục điểm báo cùng với sự đồng hành của biên tập viên Phương Thảo.
Xin mời chị Phương Thảo.
Xin được cảm ơn biên tập viên Viu Anh.
Thưa quý vị, trong những ngày qua trên mạng Internet đưa nhiều thông tin sai lệch về việc Công an tỉnh Đắk Lắk.
Khởi tố vụ án bắt tạm giam đối với các bị can Hoàng Minh Tuấn trú tại huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Và Phạm Đình Quý, trú tại thị xã La Ghi, tỉnh Bình Thuận về hành vi lợi dụng tố cáo để vu khống, xúc phạm nhân phẩm công dân.
Và ở trên chuyên mục chống diễn biến hòa bình trên báo Công an Nhân dân đã có bài viết với tiêu đề.
Từ vụ án vu khống, cảnh giác với thủ đoạn phá rối trước Đại hội Đảng đã làm rõ các thủ đoạn này.
Theo bài viết, trong thời gian qua trên các trang báo hải ngoại như là BBC, RFA, VOA đã đưa ra nhiều bài viết suy diễn.
Xuyên tạc vụ việc trên, tung vấn đề đấu đá triệt hạ trước đại hội đảng.
Thậm chí từ một vụ án hình sự, trang BBC lại hướng lái thành vụ bắt cóc và đặt vấn đề giảng viên tố cáo bí thư Đắk Lắk bị mời làm việc hay bị bắt cóc.
Từ đó dẫn dắt sai lệch và cho rằng đây là vụ án mờ ám, cơ quan công an bắt cóc giảng viên đại học.
Trong khi đó, một nhóm xưng danh nhà báo ở trong nước lợi dụng vụ án đưa ra các bài viết sai lệch, tung lên nhiều trang mạng có số lượng người theo dõi lớn.
Những bài viết trên đã nhanh chóng được các trang mạng phản động hải ngoại chia sẻ, tạo ra thông tin hỗn độn, gây hiểu lầm trong dư luận.
Và cũng theo các cơ quan chức năng, việc thực hiện các hoạt động tố tụng của cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đắk Lắk là tuân thủ theo đúng quy định của pháp luật.
Từ vụ việc trên cho thấy thủ đoạn vu khống gây hệ lụy nghiêm trọng đối với các tổ chức cá nhân và một điều nguy hiểm là một số đối tượng lợi dụng để đánh lận bản chất nhằm phê phán, chỉ trích cơ quan tố tụng, miệt thị chế độ.
Do đó, hành vi này cần phải được nhận diện để ngăn ngừa, nhất là trước thềm Đại hội Đảng.
Trung ương tán thành lùi cải cách tiền lương từ năm 2021 sang ngày 1 tháng 7 năm 2022. Đây là thông tin được đăng tải trên báo điện tử Vietnamnet.
Tại hội nghị lần thứ 13, Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13, Ban Chấp hành Trung ương Đảng đã tán thành với kiến nghị của Ban Cán sự Đảng Chính phủ về thời điểm thực hiện chế độ tiền lương mới kể từ ngày 1 tháng 7 năm 2000.
Đối với các cán bộ công chức viên chức, lực lượng vũ trang.
Và người lao động trong doanh nghiệp theo nghị quyết số 27 ngày 21 tháng 5 năm 2018 của Hội nghị Trung ương 7 khóa 12.
Trung ương giao Bộ Chính trị chỉ đạo Ban Cán sự Đảng Chính phủ chủ trì phối hợp với các cơ quan có liên quan tiếp tục nghiên cứu, hoàn thiện chế độ tiền lương mới.
Bảo đảm phù hợp với tình hình kinh tế, khả năng ngân sách và theo đúng quan điểm định hướng của nghị quyết số 27.
Thưa quý vị, theo báo Lao động.
Một tuần sau khi thực hiện Nghị định 91/2020 NDCP quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực chống tin nhắn rác, thư điện tử rác.
Và cuộc gọi rác có hiệu lực từ ngày 1 tháng 10 năm 2020 thì tình trạng này trên thực tế chưa có dấu hiệu giảm.
Chưa có thống kê được công bố từ các nhà mạng, song thực tế người dùng vẫn hàng ngày nhận được các cuộc gọi từ quảng cáo, bán hàng.
Từ các công ty môi giới cung cấp dịch vụ bán sản phẩm như nhà đất.
Căn hộ, bảo hiểm, khóa học online, suất nghỉ dưỡng. Theo các chuyên gia an ninh mạng, Võ Đỗ Thắng, Nghị định 91 mới chính thức có hiệu lực được một tuần, chưa đủ thời gian để đi vào cuộc sống.
Các đơn vị kinh doanh, những trung tâm tiến hành cuộc gọi bán hàng quảng cáo vẫn có thời gian để chuyển đổi.
Gốc rễ của vấn đề là có thể chế tài mạnh nhưng phải thực thi nghiêm thì mới có thể thay đổi được tình hình.
Ông Thắng cho rằng do chưa có vụ bắt quả tang phát tán cuộc gọi rác nào điển hình bị xử lý, xử phạt.
Và đăng tải rộng rãi trên các phương tiện truyền thông. Chính vì thế mà các đối tượng này vẫn chưa biết sợ.
Và tiếp theo xin mời quý vị cùng đến với các thông tin đáng chú ý khác trong tiểu mục Sáng Phương Nam.
Cùng với sự đồng hành của biên tập viên Quang Huy.
Xin cảm ơn biên tập viên Phương Thảo. Bây giờ là thời lượng dành cho những cập nhật trong sáng phương Nam.
Thưa quý vị, vừa qua trong quá trình tuần tra, tổ kiểm soát quân sự Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh Kiên Giang.
Phát hiện ba xe ô tô tải thùng mang biển kiểm soát và giấy tờ xe quân sự giả.
Theo đó, trên cả ba xe tải đang chở 2.700 can dầu ăn khoảng 25 lít một can, ba lái xe đều không phải là quân nhân.
Ba xe ô tô mang biển kiểm soát quân sự và các giấy tờ mang theo không do Cục Xe máy Tổng cục Kỹ thuật Bộ Quốc phòng cấp.
Theo điều tra ban đầu, chủ của ba xe tải trên là ông Dương Văn Na, 58 tuổi, không phải là quân nhân.
Tải trên biển số quân sự đã hết niên hạn sử dụng.
Để xe ô tô lưu hành, ông Na đã thuê một số đối tượng ở tp hcm không rõ địa chỉ, dập biển số quân sự làm giấy tờ giả của quân đội.
Hiện các phương tiện và giấy tờ xe đang được cơ quan chức năng tạm giữ.
Vụ việc đã được cơ quan chức năng quân khu 9 bàn giao cho phòng cảnh sát giao thông.
Công an tỉnh Kiên Giang điều tra xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Còn công an huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp vừa bắt quả tang 10 đối tượng đánh bài tây ăn thua bằng tiền tại một trại nuôi cá.
Ngày 9 tháng 10 năm 2020, Công an huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp tiến hành kiểm tra tại khu vực trại nuôi cá của ông Phạm Văn Hậu.
Ngụ tại ấp Hưng Lợi Đông, xã Long Hưng B, Lấp Vò, Đồng Tháp.
Qua đó phát hiện 10 đối tượng ngụ tại địa phương tham gia đánh bài ăn thua bằng tiền.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường gồm 1.300.000 đồng.
Một bộ bài tay 52 lá đã qua sử dụng, 9 điện thoại di động. Kiểm tra trên người các đối tượng thu giữ khoảng 50 triệu đồng.
Và các tăng vật khác có liên quan.
Các đối tượng đánh bài với hình thức bài binh sáu lá, binh Ấn Độ, mức cược thắng thua từ 50.000 đồng đến 100.000 đồng.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản vụ việc và xử lý theo quy định pháp luật.
Chuyển sang tin tức về văn hóa xã hội.
Thưa quý vị, hướng dẫn để phát huy tiềm năng hay còn gọi là coaching vẫn đang là một kỹ năng nghiệp vụ còn khá mới mẻ tại Việt Nam.
Với kinh nghiệm gần 10 năm hoạt động chuyên nghiệp lĩnh vực đặc thù này, tác giả Trần Tiến Công vừa tổng hợp lại định nghĩa phương hướng.
Để độc giả tiếp cận coaching cặn kẽ trong ấn phẩm mang tên Hành trình trở thành coach chuyên nghiệp.
Thuật ngữ coach, coaching tại Việt Nam vẫn thường bị nhầm lẫn với các lớp huấn luyện kỹ năng mềm.
Tuy nhiên, theo góc nhìn của tác giả, người làm việc trong lĩnh vực này, thì coaching là một công việc thường trực giữa người khai vấn và khách hàng.
Trần Tiến Công so sánh một cách hóm hỉnh, coaching cũng giống như công việc huấn luyện viên thể dục thể hình.
Nhưng nội hàm của các buổi tập luyện lại liên quan đến góc nhìn cuộc sống, hướng phát triển nghề nghiệp, gây dựng niềm tin vào năng lực bản thân.
Tất nhiên, để thuyết phục bạn đọc coaching là một nghề với tiêu chí và chỉ tiêu cụ thể, cuốn Hành trình trở thành coach chuyên nghiệp.
Đã chỉ ra các yêu cầu mà người khai vấn phải có và tính chất hiệu quả mà khách hàng phải nhận về.
Để làm coach cũng như giống như cái nghề khác thì nó sẽ có những cái nguyên tắc nền tảng. Cái mindset của người coach là gì?
Thì Công chia sẻ cái nguyên tắc của cái nghề coach là làm nào để mình trong quá trình mình làm việc.
Mình giao tiếp với người khác, mình thực sự mình lắng nghe sâu để mình thấu hiểu được cái đối phương của mình là gì.
Cái thứ ba, làm thế nào để mình có thể tạo thiện cảm với những cái người khách hàng của mình, với những cái bất kỳ ai.
Để họ có thể cảm thấy an toàn, thoải mái và họ chia sẻ cái sự thật và họ chia sẻ những cái tâm tư của họ cho mình.
Và khác biệt ở thị trường đó là 7 cái bước, 7 cái bước để thu hút khách hàng đến với dịch vụ huấn luyện.
Thì phần lớn nhiều người làm coach.
Khách hàng không tìm đến với coach là bởi vì người coach không biết cái cách trong cái buổi đầu tiên làm việc với khách hàng như thế nào.
Thì Công đã viết rất chi tiết 7 cái bước thu hút khách hàng là như thế nào.
Thì đó là cái nội hàm chính của cái cuốn sách.
Ấn phẩm của Trần Tiến Công không chỉ mang tính chất hướng nghiệp tư vấn về nghề.
Mà qua những câu chuyện thực tế của tác giả, tìm sự tự tin để diễn thuyết, tìm động lực phát triển sự nghiệp.
Cũng sẽ giúp bạn đọc tự rút ra bài học cho công việc và cuộc sống của chính mình.
Còn hơn 4 tháng nữa đến Tết Nguyên đán Tân Sửu năm 2021.
Trên những cánh đồng ở làng hoa Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp, những tín hiệu đầu tiên của Tết đã chớm về.
Thời điểm này, nông dân làng hoa đã hoàn thành việc xuống giống cúc mâm xôi.
Một trong những loại hoa Tết có thời gian sinh trưởng lâu nhất.
Để chuẩn bị cho Tết Nguyên đán sắp tới, 2 tháng trước, ông Hóa gieo hạt 6.000 giỏ cúc mâm xôi.
Hiện những khóm cây đã vươn đọt xanh lúng phúng.
Mỗi ngày ông Hóa cần mẫn tỉa đọt, cách chậu.
Phân để cúc ra hoa đúng dịp Tết đến.
Cũng đã 10 năm, ông Hóa gắn bó với ruộng cúc mâm xôi này.
Cái Tết đi qua, việc trồng và bán hoa của ông cũng từng bước đổi thay dần.
Những dàn trồng từ nứa, từ tràm đã chuyển thành kim loại vững chãi.
Trước đây, ông chở từng giỏ hoa đi bán.
Nay hoa được thu mua theo kiểu đầu mối, số lượng lớn và được đặt trước ngay từ đầu vụ.
Hồi đó tôi chở đi lên Long Xuyên dài dài cho nó bán.
Bây giờ chú Cường này chú mua cái chú nói tôi mua mão ông đó.
Rồi tôi đưa ông 20 triệu.
Rồi chừng nào lái tôi lại lấy hàng là tôi đưa, ông đưa mấy trăm thì ông ra giao cho nó, tôi trả cho mấy tiền mấy trăm, cũng như trả tiền liền vậy đó.
Năm nay do ảnh hưởng của dịch bệnh, ông Hóa cùng nhiều nông dân khác ở Sa Đéc cũng cân nhắc số lượng hoa trồng chỉ gần bằng năm ngoái.
Theo ước tính, làng hoa Sa Đéc năm nay có khoảng 150 giàn giỏ mâm xôi phục vụ cho mùa Tết.
Nhu cầu thị trường nhiều ít có sự thay đổi qua từng năm.
Người mua hoa cũng kỹ tính và quan tâm nhiều hơn về chất lượng lẫn độ an toàn.
Nên suy nghĩ của những nông dân cũng có sự thay đổi, cân nhắc đến đầu ra và thử áp dụng những phương thức canh tác mới đem lại hiệu quả hơn.
Sự đổi mới có thể nhìn thấy được đâu đó trên từng khoảnh đất, từng giỏ cúc của người nông dân làng hoa trăm tuổi.
Hà Nội tạm cấm và hạn chế lưu thông một số tuyến phố để phục vụ đại hội.
Trong tiểu mục Sống đẹp, xin mời quý vị cùng gặp gỡ người đưa cổ phục Huế đến gần hơn với đời sống đương đại.
Tiếp tục với các tin tức giao thông đáng chú ý.
Theo thống kê, có gần 1/3 tổng số vụ tai nạn giao thông có nguyên nhân do các lái xe phóng nhanh.

Lấn làn lấn tuyến đang trở thành mối lo ngại cho sự an toàn của người tham gia giao thông.
do này tình trạng lấn làn lấn tuyến đang trở thành mối lo ngại cho sự an toàn của người tham gia giao thông
Rất may tài xế điều khiển phương tiện chạy hướng ngược lại đã kịp thời đánh lái, nếu không sẽ xảy ra tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Mới đây ngày 2 tháng 10, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã khởi công xây dựng hầm chui Lê Văn Lương, vành đai 3.
Dự kiến công trình này sẽ cần tới 18 tháng để hoàn thành.
Theo các chuyên gia, việc xây dựng là cần thiết.
Thế nhưng nếu tại các nút giao tiếp không được đáp ứng năng lực giải tỏa áp lực giao thông.
Thì kịch bản ùn tắc nghiêm trọng vẫn rất dễ xảy ra.
Vào giờ cao điểm thì đây là bộ mặt giao thông tại phố Hoàng Minh Giám, Hà Nội.
Toàn bộ tuyến đường gần như tê liệt và thất thủ như thế này.
Trục đường Tố Hữu Lê Văn Lương, điểm giao cắt với đường Hoàng Minh Giám, áp lực giao thông là rất lớn.
Đây là vị trí gặp nhau của ba trục lớn Lê Văn Lương, Nguyễn Trãi, Trần Duy Hưng.
Theo các chuyên gia giao thông, việc xây dựng hầm chui Lê Văn Lương là cần thiết.
Song nếu chỉ xây đơn lẻ mà không đồng bộ hạ tầng tại khu vực này thì vấn đề ùn tắc sẽ nghiêm trọng hơn.
Bởi khi có hầm chui, tốc độ phương tiện sẽ di chuyển nhanh hơn.
Nhưng việc giải tỏa áp lực giao thông tại nút giao Hoàng Minh Giám Lê Văn Lương lại chưa thể đáp ứng.
Để tiếp giáp với đường Lê Văn Lương thì các phương tiện vẫn còn bị khống chế bởi đèn giao thông.
Cho nên là có một luồng xe qua lại có khoảng 5-70 giây dừng để giải phóng luồng giao thông đó.
Rồi thì mới có đợt tiếp theo.
Còn bây giờ khi mà có hầm chui thì luồng giao thông sẽ đi sang thường xuyên liên tục và không có điểm dừng.
Như vậy thì cái tốc độ lưu thông nó tràn đến cái khu vực giao thông phía nội thành.
Phía đường Lê Văn Lương sẽ nhanh hơn.
Và việc ùn tắc xảy đến tôi nghĩ là gần như là tất yếu.
Thành phố Hà Nội vẫn đang loay hoay tìm giải pháp để giải quyết bài toán ùn tắc.
Song việc làm đơn lẻ thiếu đồng bộ sẽ lặp lại tình trạng thông chỗ này tắc chỗ kia.
Theo các chuyên gia giao thông, việc xây dựng những tuyến đường mới hoặc mở rộng tuyến đường.
Điều quan trọng là tạo làn đường ưu tiên cho xe buýt.
Có như vậy mới thu hút được người dân.
Từ đó từ bỏ xe cá nhân và sử dụng vận tải công cộng để tham gia giao thông.
Nếu chúng ta không làm được ưu tiên xe buýt trên những tuyến đường hiện có.
Thì ít nhất là ở những tuyến đường mới mở.
Thì hãy dùng cái làn mới mở đó để làm làn dành riêng cho xe buýt.
Như vậy chúng ta mới dần dần khẳng định được cái quyền ưu tiên của phương tiện giao thông công cộng trên mặt đường.
Và nhờ vậy mới chuyển được người dân.
Từ giao thông cá nhân là ô tô, xe máy sang xe buýt.
Nếu không thì từ giờ và về sau trong 5, 7 năm nữa.
Chúng ta sẽ tiếp tục càng ngày càng phải chịu đựng cái tình hình ùn tắc giao thông nghiêm trọng hơn.
Để đảm bảo an ninh an toàn và giao thông thông suốt.
Phục vụ Đại hội đại biểu lần thứ 17 Đảng bộ thành phố Hà Nội.
Và Đại hội Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ bảy.
nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Công an thành phố Hà Nội thông báo phân luồng giao thông và tổ chức hướng đi.
Cho các loại phương tiện trong diện tạm cấm.
Diện hạn chế trong các ngày từ ngày 11 cho tới ngày 13 tháng 10.
Theo đó, các tuyến đường trong diện tạm cấm từ 6 giờ đến 8 giờ 30 phút.
Từ 10 h 30 đến 12 h.
Từ 12 h 30 đến 14 h 30 phút.
Và từ 16 h 30 đến 18 h 30 phút.
Cấm triệt để các phương tiện trừ xe có phù hiệu bảo vệ.
Xe phục vụ đại hội lưu thông trên các tuyến đường.
Trần Hưng Đạo.
Đoạn từ Trần Hưng Đạo Lê Duẩn đến Trần Hưng Đạo Quang Trung.
Yết Kiêu, Trần Bình Trọng, Trần Quốc Toản.
Đoạn từ Trần Quốc Toản Yết Kiêu đến Trần Quốc Toản Trần Bình Trọng.
Đoạn từ Nguyễn Du Lê Duẩn đến Nguyễn Du Trần Bình Trọng.
Các tuyến đường trong diện hạn chế từ 6 giờ đến 8 giờ 30 phút.
Từ 10 h 30 đến 12 h.
Từ 12 h 30 đến 14 h 30 phút.
Và từ 16 h 30 đến 18 h 30 phút.
Hạn chế các xe ô tô chở hàng có khối lượng hàng hóa chuyên chở.
Từ 500 kg trở lên.
Xe ô tô chở khách từ 25 chỗ trở lên.
Trừ xe buýt, xe thu gom rác, xe giải quyết sự cố.
Xe có phù hiệu bảo vệ, xe phục vụ đại hội.
Lưu thông trên một số tuyến đường như Lê Duẩn.
Đoạn từ Lê Duẩn, Nguyễn Thái Học đến Lê Duẩn, Khâm Thiên.
Trần Bình Trọng, Trần Hưng Đạo, Yết Kiêu, Trần Quốc Toản.
Phạm Đình Hổ, Hàng Chuối, Phan Huy Chú, Hàm Long, Ngô Quyền, Lò Đúc.
Đoạn từ Lò Đúc Phạm Đình Hổ đến Lò Đúc Phan Chu Trinh.
Phan Chu Trinh, Tông Đản, Trần Nguyên Hãn, Trần Quang Khải, Tràng Tiền.
Người điều khiển phương tiện giao thông chủ động vòng tránh.
Lựa chọn hành trình phù hợp, không đi vào các tuyến đường trong diện tạm cấm.
Để phục vụ công tác đảm bảo an ninh phục vụ đại hội.
Công an Hà Nội yêu cầu tất cả các chủ phương tiện.
Và người điều khiển phương tiện khi tham gia giao thông.
Chấp hành nghiêm luật giao thông đường bộ.
Và sự hướng dẫn điều tiết phân luồng phương tiện của lực lượng chức năng.
Chiều ngày hôm qua tại Hà Nội, Đoàn Thanh niên Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị.
Đã phối hợp với Đoàn Thanh niên Học viện Cảnh sát Nhân dân.
Tổ chức buổi tuyên truyền về luật an toàn giao thông và tác hại của ma túy.
Tại trường Trung học cơ sở Thủy Xuân Tiên, huyện Chương Mỹ, thành phố Hà Nội.
Tại buổi tuyên truyền, đại diện Đoàn Thanh niên Học viện Cảnh sát Nhân dân.
Đã phổ biến các kiến thức về luật an toàn giao thông đường bộ.
Trong đó đặc biệt nhấn mạnh đến các nguyên nhân chính dẫn đến tai nạn giao thông.
Trong lứa tuổi học sinh sinh viên.
Tác hại khi sử dụng ma túy, chất kích thích khi điều khiển phương tiện.
Hoạt động tuyên truyền giúp tập thể giáo viên học sinh nhà trường.
Nâng cao thêm hiểu biết, ý thức trách nhiệm trong việc chấp hành các quy định của pháp luật.
Về trật tự an toàn giao thông và xây dựng văn hóa giao thông trong trường học.
Qua đó, mỗi em học sinh sẽ trở thành tuyên truyền viên tích cực tới gia đình và cộng đồng.
Trong việc chấp hành các quy định của pháp luật.
Về đảm bảo trật tự an toàn giao thông, góp phần phòng ngừa tai nạn giao thông.
Đặc biệt là cổ phục, áo dài cung đình Huế.
Nhà thiết kế Quang Hòa, người con của vùng đất cố đô.
Đã dành nhiều thời gian tâm huyết để nghiên cứu khôi phục.
Và đưa những cổ phục Huế trở nên gần gũi hơn với đời sống hiện đại.
Vâng, chọn cho mình một hướng đi đặc biệt với nhiều khó khăn thử thách.
Thế nhưng nhà thiết kế Quang Hòa vẫn chưa bao giờ bỏ cuộc.
Và tiểu mục Sống đẹp ngày hôm nay xin mời quý vị cùng đến với mảnh đất Cố đô.
Và gặp gỡ nhà thiết kế, người đã dành trọn tình yêu cho cổ phục Huế.
Áo Nhật Bình, áo ngũ thân Tây Chảng.
Là những cổ phục cung đình gần như đã mất dấu trong đời sống của người dân xứ Huế hơn 60 năm qua.
Thời gian gần đây, những cổ phục này đang dần được hồi sinh và hiện diện trong đời sống hiện đại.
Qua các triển lãm, biểu diễn nghệ thuật hay trong lễ cưới.
Đặc biệt, áo ngũ thân bắt đầu được sử dụng như đồng phục dành cho nam công chức tại một vài đơn vị ở Huế.
Để có được sự hồi sinh này là cả một quá trình nghiên cứu, khôi phục của các nhà nghiên cứu.
Nhà thiết kế tâm huyết tại mảnh đất cố đô này.
Năm nay sự trở lại là Huế có một cái chủ trương xây dựng Huế kinh đô áo dài.
Và muốn xác định cái áo dài truyền thống và áo dài thật sự là lễ phục.
Cũng như là một lần nữa khẳng định Quốc Phục thì chính cái áo dài ngũ thân.
Nó mang cái nét riêng và đúng bản sắc văn hóa của cha ông để lại.
Nên mình đã mất một thời gian nghiên cứu tìm tòi về các tư liệu cũng như tham khảo những vị nghiên cứu lịch sử.
Để mà tìm hiểu thêm về cái quy cách cũng như là thực hiện áo dài ngũ thân.
Về những người thợ may xưa để mà tìm hiểu lại cái kỹ thuật dựng lên một cái áo dài nữ thần hiện nay.
Dành hơn 20 năm để ngược xuôi, tìm đọc tất cả những tài liệu còn sót lại về cổ phục, trang phục cung đình Huế.
Nhà thiết kế Quang Hòa đã dày công nghiên cứu và khôi phục thành công những trang phục truyền thống này.
Một cách tỉ mỉ, bài bản và gần như không khác với bản gốc.
Cái khó khăn trong cái quá trình để mà phục dựng lại cái áo dài năm thân này là.
Các nghệ nhân hay những cụ mai xưa thì đã một phần thì đã mất, một phần thì bị con cháu không được tiếp nối nghề.
Nhưng mà đến nay tìm lại thì phải tìm qua rất nhiều tài liệu.
Dựa theo những hình ảnh, những tư liệu của biên tập lục các cái sách về Hán Nôm.
Cũng nhờ các vị nghiên cứu chỉ bảo và mình cũng tìm hiểu để mà may lại được cái áo dài ngũ thân này.
Dù khó khăn là thế, nhưng nhà thiết kế Quang Hòa vẫn chưa bao giờ bỏ cuộc trên con đường đưa cổ phục Huế gần hơn với đời sống hiện đại.
Ông thường xuyên tài trợ cổ phục cho các chương trình biểu diễn nghệ thuật ở Huế.
Sẵn sàng chia sẻ kiến thức với những ai có cùng tình yêu với trang phục Việt. Hầu hết là những bạn trẻ rất là hào hứng khi mặc trên mình những cái cổ phục và các bạn trẻ làm rất tốt về cái sản phẩm cũng như là có những cái sự thay đổi để phù hợp với cái hiện đại.

Và tương lai không gần thì có lẽ là định hình nó là quốc phục Việt Nam, vì nó đã bị lãng quên qua một thời gian dài.
Gần đây, cổ phục Huế đang dần được đón nhận và được sử dụng rộng rãi hơn.
Bóng dáng những chiếc áo nhật bình, áo ngũ thân đã bắt đầu trở nên thân thuộc trên vùng đất cố đô.
Đó là một tín hiệu đáng mừng cho những nét truyền thống đang ngày càng được trân trọng, bảo tồn và phổ cập trong đời sống.
Đó cũng chính là mong muốn lớn nhất của những người dành trọn tình yêu cho cổ phục Huế như nhà thiết kế Quang Hoàng.
Và đến đây chương trình An ninh ngày mới của truyền hình Công an Nhân dân cũng xin được tạm dừng.